Chương trình An ninh 24 giờ tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào chiều ngày 24 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Công an và Bộ Tư pháp đã tổ chức lễ ký chương trình phối hợp giữa hai bộ về trực trợ giúp pháp lý trong điều tra hình sự.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Lê Thành Long, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Tư pháp đồng chủ trì buổi lễ.
Tham dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, đồng chí Nguyễn Khánh Ngọc, đồng chí Trần Tiến Dũng, Thứ trưởng Bộ Tư pháp và đại diện các đơn vị nghiệp vụ thuộc hai bộ.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc hai bộ ký kết chương trình về trực trợ giúp pháp lý trong điều tra hình sự đã thể hiện sự phối hợp ngày càng chặt chẽ, thiết thực của hai bộ.
Sự tham gia sớm của trợ giúp viên pháp lý trong quá trình điều tra các vụ án hình sự.
Giúp người bị buộc tội, người bị kiến nghị khởi tố yên tâm hơn, hiểu về quyền và nghĩa vụ của mình.
Qua đó, góp phần hỗ trợ các điều tra viên điều tra vụ án được khách quan, nhanh chóng, góp phần nâng cao chất lượng điều tra viên cũng như công tác điều tra.
Việc hai bộ ký kết chương trình cũng góp phần thực hiện nhiệm vụ xây dựng nền tư pháp chuyên nghiệp, hiện đại, công bằng, nghiêm minh, liêm chính, phục sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị các cơ quan chuyên môn thuộc mỗi bộ sẽ tiếp tục phối hợp giúp cho liên ngành sớm tổ chức phổ biến, quán triệt nội dung chương trình phối hợp.
Hai ngành cần tiếp tục tập huấn nâng cao trình độ cho trợ giúp viên pháp lý, cán bộ điều tra, cán bộ được giao nhiệm vụ tiến hành một số hoạt động điều tra, cán bộ cơ sở giam giữ, công an cấp xã.
Phát biểu tại buổi lễ, Bộ trưởng Lê Thành Long cũng nhấn mạnh việc ký kết chương trình phối hợp trực trợ giúp pháp lý trong điều tra hình sự có ý nghĩa rất quan trọng, không chỉ tiếp tục củng cố, tăng cường mối quan hệ phối hợp giữa hai ngành trong thực hiện các nhiệm vụ được giao, mà còn giúp cho người dân tiếp cận sớm với trợ giúp pháp lý để hiện thực hóa quyền được trợ giúp pháp lý của mình đã được pháp luật quy định, góp phần đảm bảo sự bình đẳng trong tiếp cận pháp luật cho người được trợ giúp pháp lý.
Đoàn kiểm tra của Hội đồng Giáo dục Quốc phòng và An ninh Trung ương vừa có buổi kiểm tra công tác giáo dục quốc phòng và an ninh tại Công an tỉnh Thái Bình.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác tiến hành kiểm tra các văn bản lãnh đạo chỉ đạo, thực hiện công tác giáo dục quốc phòng và an ninh, kiểm tra nhận thức bằng phương pháp trắc nghiệm đối với 20 đồng chí thuộc đối tượng 3.
Qua đó, đoàn kiểm tra ghi nhận những kết quả đạt được trong công tác giáo dục quốc phòng và an ninh tại Công an tỉnh Thái Bình thời gian qua, chỉ ra một số hạn chế tồn tại.
Thời gian tới, Công an tỉnh Thái Bình cần tiếp tục quán triệt sâu sắc các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước, Bộ Công an, Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh về công tác giáo dục quốc phòng an ninh.
Phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh tham mưu cho cấp ủy chính quyền trong quản lý triển khai thực hiện công tác giáo dục quốc phòng và an ninh.
Chủ động rà soát, phối hợp với Hội đồng Giáo dục Quốc phòng và An ninh các cấp, tổ chức bồi dưỡng kiến thức quốc phòng và an ninh cho các đối tượng theo quy định.
Phối hợp các cơ sở giáo dục thực hiện nghiêm công tác giáo dục quốc phòng và an ninh trong nhà trường, tiếp tục phối hợp với các cơ quan chức năng tổ chức phổ biến kiến thức quốc phòng và an ninh cho toàn dân.
Cụm thi đua số 4 Bộ Công an tổ chức lễ bàn giao nhà đồng đội cho gia đình Đại úy Lâm Văn Trương, Phó trưởng Công an xã Tân Lập, huyện Sông Lô, tỉnh Vĩnh Phúc.
Thấu hiểu và chia sẻ với hoàn cảnh đặc biệt khó khăn của gia đình Đại úy Lâm Văn Trương, Phó trưởng Công an xã Tân Lập, huyện Sông Lô, gia đình anh có hoàn cảnh khó khăn ở thôn Đồng Pheo, xã Yên Dương, huyện Tam Đảo.
Các đơn vị trong cụm thi đua số 4 Bộ Công an đã quan tâm hỗ trợ 160 triệu đồng kinh phí xây dựng nhà nghĩa tình đồng đội cho gia đình đồng chí.
Sau thời gian thi công, căn nhà 2 tầng khang trang đã hoàn thành đúng tiến độ, đảm bảo chất lượng, đủ công năng để gia đình sử dụng lâu dài ổn định.
Để đồng chí Lâm yên tâm công tác, cống hiến cho sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự của lực lượng công an nói chung và công an Vĩnh Phúc nói riêng.
Thưa quý vị khán giả, thực hiện đề án 06 của Chính phủ, trong đó có nhiệm vụ hoàn thiện hệ sinh thái, phục vụ kết nối, khai thác, bổ sung, làm giàu dữ liệu dân cư.
Thời gian vừa qua, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an đã tích cực phối hợp hỗ trợ tạo lập dữ liệu ban đầu cho các bộ ban ngành, các hội đoàn thể trên nền hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Theo đó, việc kết nối dữ liệu dân cư với dữ liệu của các tổ chức hội đã và đang được thực hiện, bước đầu mang lại nhiều lợi ích cho hoạt động của các tổ chức hội.
Đây cũng sẽ là nội dung chính của tiểu mục Đề án 06 vì lợi ích của người dân doanh nghiệp với phần trình bày của biên tập viên Linh Chi ngay sau đây. Kính chào quý vị và các bạn. Thưa quý vị và các bạn, từ cuối năm 2022, Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về Dân cư đã tiến hành làm việc.
Đoàn thể để thực hiện việc khảo sát, đánh giá dữ liệu, định hướng tạo lập dữ liệu quản lý đoàn viên hội viên, đồng thời hỗ trợ các hội trong công tác hoàn thiện hệ thống phần mềm quản lý thông tin hội viên trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đến nay thì đã hỗ trợ cho 4 hội đoàn thể gồm Hội người cao tuổi, Hội nông dân, Hội cựu chiến binh và Hội chữ thập đỏ.
Với phương thức thực hiện là cán bộ hội ở cấp cơ sở tập hợp dữ liệu, phối hợp với công an phường xã để tạo lập dữ liệu hội viên dựa trên nền tảng gốc là thông tin công dân trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Sau đó sẽ bổ sung thêm những trưởng thông tin chuyên ngành phục vụ công tác quản lý nghiệp vụ của từng hội.
Trong đó thì một số hội như là Hội Người Cao Tuổi đã lần đầu tiên xây dựng được một bộ cơ sở dữ liệu chính thức về người cao tuổi phục vụ cho công tác hoạt động của hội.
Địa bàn phường Đồng Tâm.
Quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội có 12 tri hội với hơn 1.700 người cao tuổi.
Song ngay sau khi nhận được quán triệt về việc thu thập, cập nhật thông tin hội viên, các cán bộ hội người cao tuổi của phường đã nhanh chóng phối hợp với công an phường triển khai hiệu quả, cung cấp đầy đủ chính xác các thông tin, hỗ trợ việc cập nhật dữ liệu.
Bên cạnh đó, nhận được sự ủng hộ nhiệt tình của các hội viên.
Đây là một cái việc tức là nó rất phù hợp với tình hình cái thời cuộc 4.0 trong cái thực hiện khoa học công nghệ.
Để cho.
Đây là một cái đề án mà rất trúng, rất đúng và rất có hiệu quả và thực sự có lợi ích cho toàn xã hội.
Đương nhiên trong đó có cái phần cho những người cao tuổi như chúng tôi.
Sau khi được tuyên truyền về cái dữ liệu thì Hội người cao tuổi đã triển khai tới các chi hội, trong chi hội trưởng và chi hội trưởng đã triển khai tới từng người hội viên người cao tuổi trong tổ dân phố của 12 tổ dân phố của toàn phường. Thì
Về cái dữ liệu này thì các cụ đã.
Thu thập thông tin thứ nhất là theo yêu cầu của công an, phối kết hợp công an thì các cụ nào có cái về cái giấy tờ gì thì các cụ để cùng với công an để chúng ta cập nhật cái đó, dữ liệu đó.
Đến nay, việc triển khai thực hiện rà soát, thu thập, cập nhật dữ liệu hội viên hội người cao tuổi vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã và đang được triển khai có hiệu quả.
Tính đến ngày 22 tháng 12, hơn 5.660.000 dữ liệu hội viên hội người cao tuổi đã được tạo lập.
Theo đó, đây là lần đầu tiên có một bộ cơ sở dữ liệu chính thức.
Về người cao tuổi được thu thập từ các cấp hội cơ sở, thống nhất trên cả nước cùng hệ thống phân tích các dữ liệu người cao tuổi theo từng độ tuổi, từng địa phương.
Chúng tôi cũng đề nghị là sắp tới đây thì tiếp tục phân tích, rà soát số liệu, chiết xuất số liệu sâu hơn nữa để phục vụ cho công tác của hội và công tác tham mưu xây dựng chính sách đối với người cao tuổi.
Tôi nói ví dụ như người cao tuổi được hưởng bảo hiểm xã hội, rồi người cao tuổi được chăm sóc sức khỏe.
Ban đầu, lần đầu, thế rồi những người cao tuổi hoàn cảnh khó khăn.
Để bảo đảm nguồn dữ liệu luôn đúng, đủ, sạch, sống, thời gian tới, Hội người cao tuổi sẽ tiếp tục phối hợp với lực lượng công an để kịp thời cung cấp các thông tin thay đổi hoặc bổ sung hội viên, người cao tuổi chưa có thông tin để cập nhật vào hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cùng với đó, chủ động quản lý tình hình biến động của hội viên người cao tuổi để phục vụ công tác hội.
Thưa quý vị, tính đến ngày 22 tháng 11, Cục Cảnh sát Quản lý Hành.
Chính về trật tự xã hội Bộ Công an đã tạo lập được hơn 5.600.000 dữ liệu hội người cao tuổi, hơn 4.900.000 dữ liệu hội nông dân, hơn 1.700.000 dữ liệu hội cựu chiến binh và hơn 719.000 dữ liệu hội chữ thập đỏ.
Đây là những nguồn dữ liệu quý giá không chỉ làm giàu thêm dữ liệu dân cư, phục vụ hoàn thiện hệ sinh thái dữ liệu mà còn giúp cho các đoàn thể có các số liệu hội viên chính xác, từ đó tạo lập sẵn dữ liệu cho các tổ chức hội làm cơ sở phát triển các giải pháp ứng dụng.
Trong công tác quản lý.
Những ngày này, một trong những nội dung hoạt động của Hội người cao tuổi tại cơ sở là hướng dẫn hội viên cài đặt VNeID.
Việc nắm vững số liệu về hội viên từ nguồn dữ liệu đã giúp tổ chức hội các cấp có cơ sở để quản lý hội viên, từ đó triển khai các hoạt động hiệu quả, thiết thực hơn như việc tuyên truyền về đề án 06.
Mặc dù là nhóm đối tượng gặp nhiều trở ngại khi tiếp cận với công nghệ, song người cao tuổi cũng đang dần đón nhận và hưởng lợi ích từ đề án.
Lúc đầu thì chúng tôi cũng thấy rất là bỡ ngỡ, nhưng mà sau một thời gian mà được tìm hiểu rồi được tập huấn thì chúng tôi thấy là đây là một cái phương tiện hết sức là thuận lợi trong cái việc đi làm thủ tục các giấy tờ.
Thứ hai, đối với người cao tuổi nó giảm thiểu cái việc đi lại. Đấy thì tôi thấy rất là thuận lợi.
Không chỉ giúp nâng cao hiệu quả trong công tác quản lý hội viên, việc xây dựng dữ liệu cho các hội, đoàn thể và kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư sẽ giúp cho các hội, đoàn thể có cơ sở.
Để hoạch định các chính sách và tham mưu đề xuất các chính sách an sinh xã hội phù hợp với thực tiễn, đặc biệt là với người cao tuổi và cựu chiến binh.
Thứ nhất là nó giúp cho hội người cao tuổi nắm chắc được hội viên của mình theo từng độ tuổi, theo từng địa phương.
Thứ hai là từ đó giúp cho hội người cao tuổi trong việc tham mưu, tư vấn, phản biện các chính sách đối với người cao tuổi trong cả nước nó thiết thực, nó hiệu quả hơn.
Và sắp tới đây đặc biệt quan trọng, sắp tới đây chúng ta sửa.
Cao tuổi. Cái việc tạo lập dữ liệu cũng như là làm giàu dữ liệu nó cũng sẽ phục vụ công tác mà làm sạch cái dữ liệu mà cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư đang quản lý.
Phục vụ cho cái việc mà đối sánh, so sánh giữa các cái nguồn dữ liệu khác nhau, phục vụ ngay cho công tác chỉ huy, chỉ đạo, điều hành.
Và cũng là cái nguồn tạo lập đấy cũng sẽ là cái nguồn sẽ phục vụ ngay trong cái thời gian tới khi các hội có đủ điều kiện để xây dựng lên những cái phần mềm, những hệ thống mà phục vụ công tác nghiệp vụ của từng hội.
Việc tiếp tục kết nối và chia sẻ dữ liệu từ dữ liệu quốc gia về dân cư với các dữ liệu chuyên ngành cùng các hệ thống dữ liệu khác sẽ đem lại những giá trị to lớn.
Giúp làm giàu dữ liệu dân cư, phục vụ công tác chuẩn hóa các nguồn dữ liệu liên quan đến con người, từ đó góp phần từng bước thực hiện thành công mục tiêu chuyển đổi số quốc gia.
Hiện nay thì việc làm giàu cho hệ sinh thái dữ liệu dân cư cũng đang được triển khai cũng khá khá toàn diện, nghĩa là từ các bộ ngành đoàn thể.
Đến các địa phương. Tuy nhiên là cái việc mà các cái nguồn dữ liệu hiện nay của các bộ ngành ấy gần như là cũng chưa được chuẩn hóa.
Mà gần như là trước khi làm giàu kết nối được với dữ liệu dân cư đều phải qua những cái bước mà đánh giá chuẩn hóa lại thông tin để có những cái điều kiện cơ bản.
Để có thể đối khớp thông tin của từng công dân ở các hệ thống cơ sở dữ liệu khác nhau.
Việc số hóa, xây dựng, kết nối và chia sẻ dữ liệu để phục vụ ngày càng tốt hơn cho người dân.
Và doanh nghiệp là nhiệm vụ trọng tâm được đặt ra cho năm 2023, năm tạo lập và khai thác dữ liệu để tạo ra giá trị mới.
Và từ những kết quả trong năm vừa qua, có thể thấy dữ liệu số đã và đang được phát huy trở thành nguồn lực quan trọng phục vụ phát triển kinh tế số, xã hội số, công dân số.
Vâng, thưa quý vị, để tiếp tục hỗ trợ các hội đoàn thể xây dựng cơ sở dữ liệu.
Mới đây, Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Bộ Công an cũng đã ký kết thỏa thuận với Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Về việc thực hiện kết nối dữ liệu cán bộ hội viên vào cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đồng thời hỗ trợ hạ tầng vận hành phần mềm quản lý cán bộ hội viên của hội.
Theo báo cáo, đến nay, cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư đã kết nối được với 15 bộ ngành.
Một doanh nghiệp nhà nước, 3 doanh nghiệp viễn thông và 63 địa phương.
Và tiếp nhận trên 1 tỷ yêu cầu tra cứu, xác thực thông tin, phục vụ việc làm sạch dữ liệu và giải quyết các thủ tục hành chính.
Và những con số ấn tượng này thì cũng đã kết thúc.
Tiểu mục đề án 06 của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.